Tại thành phố Đà Nẵng, Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP đã được 16 nước tham gia đàm phán.
Hiệp định RCEP được thiết lập bởi ASEAN và 6 nước gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, New Zealand và Ấn Độ.
Với mục tiêu sẽ tạo ra một khu vực thương mại tự do lớn nhất thế giới.
Phiên đàm phán kỹ thuật lần này có ý nghĩa vô cùng quan trọng, trong đó tập trung đề ra giải pháp xử lý những vấn đề vướng mắc cuối cùng.
Trước khi các nhà lãnh đạo các quốc gia gặp nhau vào tháng 10 năm nay.
Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP dự kiến sẽ tạo ra một thị trường khoảng 3,5 tỷ người tiêu dùng.
Quy mô GDP khoảng 49,5 nghìn tỷ đô la Mỹ, chiếm gần 40% GDP toàn cầu.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới đang gặp phải những trở lực nhất định của bảo hộ mậu dịch.
Thành công của hiệp định sẽ đóng góp vào tạo lập cấu trúc thương mại mới trong khu vực.
Thúc đẩy toàn cầu hóa theo hướng tự do hóa và thuận lợi hóa thương mại.
hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực rcep dự kiến sẽ tạo ra một thị trường khoảng ba năm tỷ người tiêu dùng
Các nước cơ bản đã thu hẹp đáng kể về quan điểm trên các lĩnh vực quan trọng.
Tuy nhiên, việc trình độ chính sách khác nhau của các nước RCEP cũng đang là những rào cản nhất định.
Cần những giải pháp hết sức quyết liệt và đồng bộ.
Là nước chủ nhà của phiên đàm phán thứ 28 và cũng là chủ tịch của ASEAN 2020.
Việt Nam đã và đang nỗ lực phối hợp với tất cả các nước.
Phấn đấu đạt mục tiêu ký kết hiệp định RCEP trong năm tới.